Sau đây sẽ là nội dung tư vấn của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội. Cảm ơn bác sĩ Trần Ngọc Hải đã nhận lời tham gia.